Trước những phản ánh của người dân về việc gặp khó khăn khi mua thuốc Monopiravir.
Mới đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết hai phương án phân phối thuốc Molnupiravir.
Gồm cấp phát miễn phí và người dân tự mua đang chờ chính phủ duyệt.
Thứ trưởng Tuyên cho biết, COVID-19 thuộc bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm, thuốc điều trị bệnh truyền nhiễm nhóm A được cấp phát miễn phí.
Tuy nhiên, số lượng F không triệu chứng nhẹ tăng cao.
Người dân có thể tự xét nghiệm để phát hiện bệnh và được điều trị tại nhà.
Do đó, người dân cần thêm kênh tiếp cận thuốc kháng virus Monopiravir.
Vì vậy, Bộ Y tế báo cáo Chính phủ, Bộ Chính trị về phương án người dân tự chi trả thuốc Monopiravir.
Và được Bộ Chính trị cho phép, Bộ Y tế đang tiếp tục trình chính phủ xin ý kiến các nội dung liên quan đến việc người dân tự mua thuốc.
Thứ trưởng cũng cho biết, Monupiravir là thuốc được cấp phép khẩn cấp.
Sử dụng trong điều kiện đặc biệt trong 3 năm.
Trong thời gian này, Việt Nam vừa sử dụng vừa đánh giá thuốc.
Cân nhắc tiếp tục cấp phép hoàn toàn nếu thuốc đủ điều kiện.
Do đó, việc sử dụng Monupiravir phải theo dõi sát, cần bác sĩ kê đơn.
Cách đây ít giờ, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố tăng cường biện pháp quản lý hoạt động mua bán sử dụng thuốc Monupiravir.
Trong bối cảnh Covid-19 diễn biến phức tạp và nhu cầu sử dụng thuốc tăng cao.
Sở Y tế hướng dẫn cơ sở y tế, cơ sở kinh doanh dược và người dân mua, bán sử dụng thuốc.
Tập huấn quy định về kê đơn bán thuốc.
Địa phương giám sát chất lượng thuốc, xử lý thuốc không đạt chất lượng.
Không có nguồn gốc thuốc giả, nhập lậu, hành vi lợi dụng dịch bệnh để tăng giá thuốc bất hợp lý.
Monupiravir cùng với Favipiravir, Remdesivir là ba loại thuốc kháng virus.
Đã được Bộ Y tế đưa vào phác đồ điều trị COVID-19 ở Việt Nam.
Hôm 17 tháng 2, Bộ Y tế cấp phép khẩn cấp 3 loại thuốc chứa hoạt chất Monupiravir điều trị COVID-19.
Do doanh nghiệp Việt Nam sản xuất gồm Monravir 400 của Công ty Cổ phần Dược phẩm Boston Việt Nam.
Movinavir hàm lượng 200 mg của công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekopharm.
Và Monupiravir Stella 400 của công ty trách nhiệm hữu hạn Stella Farm.
Thuốc có tác dụng làm giảm tải lượng virus trong cơ thể, từ đó làm giảm nguy cơ trở nặng và tử vong.
Bộ Y tế hướng dẫn Monopiravir.
Không sử dụng quá 5 ngày liên tiếp, không sử dụng để dự phòng trước hoặc sau khi mắc covid mười chín.
Hoặc điều trị khởi đầu cho bệnh nhân COVID-19 nhập viện.
Liều dùng là 1.600 mg một ngày, tương đương 4 viên 400 mg hoặc 8 viên 200 mg.
Một hộp thuốc Monopiravir đóng gói 20 viên 400 mg hoặc 40 viên 200 mg, đủ cho một liệu trình điều trị.
Trẻ em, bệnh nhân dị ứng với Monupiravir hoặc bất kỳ thành phần nào của thuốc.
Phụ nữ có thai và đang cho con bú không được sử dụng.
Thuốc này, thuốc có thể ảnh hưởng đến thai nhi, tinh trùng, theo cảnh báo của Bộ Y tế.
Mới đây, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã cấp giấy đăng ký lưu hành có điều kiện cho ba thuốc điều trị COVID-19.
Chứa hoạt chất Monupiravir sản xuất tại Việt Nam.
Thông tin thuốc Monupiravir nội sẽ được cung ứng trên thị trường đã khiến cho nhiều người dân chờ đợi.
Vì họ có thể mua ở các nhà thuốc điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên, hiện tại các hiệu thuốc trên địa bàn thành.
Hà Nội vẫn chưa có thuốc Monupiravir.
Mặc dù các hiệu thuốc không có thuốc để bán, tuy nhiên trên các trang mạng xã hội.
Mặt hàng thuốc Monupiravir ngoại vẫn được bán lan tràn.
Nhiều tiểu thương khoe mẽ ôm cả lô với giá hời.
Dạo một vòng các nhóm chợ thuốc, có thể nhận thấy Monupiravir được nhiều chủ thương rao bán.
Với giá từ 1,8 đến 2,6 triệu đồng một hộp tùy từng loại.
Đơn cử, thuốc Monupiravir Capsules 200 mg Malat có xuất xứ từ Ấn Độ.
Được các tiểu thương báo giá 2 triệu, 2,2 triệu, 2,6 triệu đồng một hộp.
Với Monupiravir trong nước được Bộ Y tế chỉ định phát cho những F0 điều trị tại nhà miễn phí.
Thuốc này được giao bán trên mạng với giá 1,8 triệu đồng một hộp.
Theo ông Đỗ Xuân Tuyên, Thứ trưởng Bộ Y tế, dự kiến ngày 27 tháng 2.
Bộ Y tế sẽ họp với ba doanh nghiệp trên về quá trình cung ứng sử dụng chất lượng.
Và giá cả của các loại thuốc.
Vì vậy, thời điểm này chưa thể có thuốc được bày bán ở các nhà thuốc như người dân mong đợi.
Về nguyên tắc, ba thuốc chứa hoạt chất Monupiravir được cấp phép khẩn cấp.
Để điều trị miễn phí cho người dân.
Tuy nhiên, Bộ Y tế sẽ báo cáo Thủ tướng và xin ý kiến về việc ngoài sử dụng.
Để điều trị miễn phí ở cơ sở, có thể cho bán tại các loại thuốc này.
Ở các cơ sở đăng ký kinh doanh về thuốc.
Việc này có mục đích giúp người dân khi bị nhiễm COVID-19.
Có thể chủ động mua về điều trị tại nhà theo đơn của bác sĩ.
Để đảm bảo an toàn, hiệu quả, người dân chỉ sử dụng thuốc Monupiravir.
Khi có chỉ định của bác sĩ về các giới hạn sử dụng và các cảnh báo thận trọng.
Khi dùng thuốc, người dân tuyệt đối không tự ý mua, sử dụng thuốc Monupiravir.
Trôi nổi, không rõ nguồn gốc, xuất xứ trên thị trường.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monupiravir, nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào.
Của thuốc, cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn.
Và xử trí kịp thời.
Sở Y tế thành phố Hải Phòng đánh giá, trong thời gian vừa qua, số lượng F.
Tăng đột biến dẫn đến tình trạng quá tải tại các trạm y tế lưu động.
Người dân không được chăm sóc toàn diện chu đáo.
Cũng theo ngành y tế thành phố Hải Phòng, rất nhiều người tự test nhanh.
Cho kết quả dương tính nhưng không báo với cơ quan chức năng mà tự cách ly chữa bệnh.
Nhiều F gọi điện đến trạm y tế xin hỗ trợ nhưng không liên lạc được.
Hoặc phải nhiều ngày sau khi báo tin thì nhân viên y tế mới đến.
Không đợi được nhân viên y tế, nhiều F đã tự mua thuốc điều trị.
Tôi có đọc tham khảo trên mạng và quyết định điều trị theo triệu chứng.
Tôi mua các loại thuốc hạ sốt trị ho để điều trị khi có triệu chứng.
Tôi mua que test, 5 ngày tôi test một lần.
Ngoài ra, tôi còn dùng thêm vitamin các loại và thực phẩm chức năng.
Chị Thảo, 33 tuổi ở quận Hồng Bàng cho biết.
Trên các nhóm mạng xã hội Facebook, nhiều người chia sẻ lộ trình điều trị COVID-19.
Cùng các đơn thuốc dành cho f.
Khi biết tin tôi dính F, bạn tôi chuyển cho tôi hai đơn thuốc.
Một của người lớn và một của trẻ em.
Trong đó có một số loại kháng sinh điều trị sốt, ho, đi ngoài và thuốc kháng virus.
Tôi thấy hợp lý nên cũng đi mua để dùng.
Ngoài ra cháu tôi còn giới thiệu một loại thuốc Trung Quốc.
Cũng nói là có tác dụng tốt để điều trị.
Ông Bình, 65 tuổi, quận Ngô Quyền cho hay.
Nhiều người cho biết các loại thuốc kháng virus như là Favipiravir, Molnupiravir.
Hay thuốc được quảng cáo là điều trị COVID-19 của Nga, Ấn Độ, Trung Quốc.
Thì phải tìm mua qua mạng xã hội và có giá cao.
Qua một số người bạn giới thiệu.
Tôi mua được hai hộp Monupiravir với giá là 2,1 triệu đồng.
Thuốc được chuyển đến nhà, lúc đó do cần gấp nên không nghĩ nhiều.
Thật sự thì không biết có phải là thuốc chuẩn hay không.
Chị Hằng, một bệnh nhân F chia sẻ.
Cũng theo chị Hằng, giá thuốc Monupiravir hiện đã tăng lên 2,6 triệu đồng một hộp.
Dạo một vòng trên mạng xã hội, người viết dễ dàng tìm được các loại thuốc.
Điều trị COVID-19 không có cam kết nguồn gốc.
Những người bán đồ ăn, bán đồ gia dụng online nay chuyển sang bán thuốc.
những người bán đồ ăn bán đồ gia dụng online nay chuyển sang bán thuốc
Đến lúc bệnh trở nặng đưa đến cơ sở y tế thì diễn biến nặng, khó cứu chữa, khó qua khỏi.
Gần như các loại thuốc, phác đồ điều trị không còn hiệu lực, hiệu quả nữa nên nguy cơ tử vong.
Di chứng nặng nề rất cao.
Trước tình trạng trên, ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã yêu cầu thanh tra ngành y tế tổ chức kiểm tra tất cả quầy thuốc.
Hiệu thuốc và xử lý nghiêm các trường hợp bán thuốc không đúng quy định.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia bệnh truyền nhiễm cho rằng, thuốc Monupiravir không chỉ chữa bệnh.
Mà nồng độ virus trong cơ thể khi uống thuốc giảm xuống nhanh, từ đó giảm khả năng lây nhiễm và giảm quá tải cho tuyến trên.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 mới nhất, phiên bản 7 do Bộ Y tế ban hành ngày 6 tháng 10.
Có hướng dẫn cụ thể với ba loại thuốc.
Thuốc kháng virus, thuốc kháng thể virus và thuốc ức chế interleukin 6 trong điều trị.
Việc dùng thuốc dựa trên nguyên tắc nếu thuốc chưa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo sử dụng.
Cấp phép lưu hành, cấp phép sử dụng khẩn cấp tại bất kỳ nước nào trên thế giới.
Việc sử dụng phải tuân thủ các quy định về thử nghiệm lâm sàng của Bộ Y tế.
Nếu đã được WHO khuyến cáo sử dụng hoặc được cấp phép lưu hành, cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Tại ít nhất một nước trên thế giới có thể được chỉ định theo điều trị diễn biến bệnh lý của người bệnh.
Trong đó với thuốc kháng virus, Bộ Y tế đã bổ sung thuốc Monupiravir 400 mg bên cạnh Remdesivir.
Favipiravir, Molnupiravir 400 mg liều dùng theo thuyết minh đề cương thử nghiệm lâm sàng đã được phê duyệt.
Monupiravir là dạng viên uống nên người bệnh dễ dàng điều trị tại nhà đối với người lớn mắc covid.
trữ chứng nhẹ và trung bình